Đối với 11 nước tham gia đàm phán hiệp định, thì việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Được ký kết tại thủ đô Santiago của Chile vào rạng sáng mai theo giờ Việt Nam.
Được coi là bước đi thành công đầu tiên của các nước.
Kể từ sau khi nước Mỹ rút ra khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, tiền thân của hiệp định này.
Về cơ bản, CPTPP giữ nguyên các nội dung cốt lõi của TPP.
Tuy nhiên, trong hơn 8.000 trang tài liệu của CPTPP được thông qua.
Có 20 điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc sửa đổi so với TPP trước đây.
Chủ yếu là những cam kết cứng rắn về sở hữu trí tuệ mà Mỹ từng đề xuất và lĩnh vực dược phẩm.
Trước đây với sự tham gia của Mỹ, TPP bao gồm một khu vực chiếm 800 triệu dân.
Với thị trường chiếm 40% tổng sản phẩm nội địa GDP toàn cầu và 30% tổng kim ngạch thương mại toàn cầu.
Giờ đây, CPTPP bao gồm thị trường gồm 500 triệu dân.
Có quy mô kinh tế chiếm khoảng 13,5% GDP và 15% kim ngạch thương mại toàn cầu.
Tuy nhiên, đây vẫn là quy mô rất lớn, chưa từng có một thỏa thuận tự do thương mại nào lại có nhiều nước tham gia như vậy.
Và cũng chưa có một thỏa thuận thương mại nào có đến 30 chương đề cập tới tất cả các chủ đề then chốt nhất của nền thương mại quốc tế hiện đại như CPTPP.
Vì thế kỳ vọng là rất lớn.
Một khi đi vào thực thi, lợi ích từ việc dỡ bỏ hàng rào thuế quan với các nhà xuất khẩu của chúng tôi.
Sẽ vượt.
Xa so với Trung Quốc. Chúng tôi sẽ có được 4 thỏa thuận thương mại mới với những nước mà chúng tôi chưa được ưu đãi tiếp cận thương mại.
Đó là Nhật Bản, nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Đó là Canada, cũng là một nền kinh tế lớn không kém trên thế giới.
Hay Mexico cũng vậy.
Đối với Mexico, CPTPP là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chiến lược đa dạng hóa thị trường xuất nhập khẩu nhằm giảm sự phụ thuộc vào Mỹ.
Nhất là trong bối cảnh quá trình đàm phán lại Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Gồm Mexico, Mỹ và Canada đang gặp khó khăn.
Tôi cho rằng CPTPP đem đến nhiều lợi ích cho Mexico, nhất là đa dạng hóa và mở rộng thị trường trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Với CPTPP, Mexico sẽ tăng cường hơn nữa thương mại với các quốc gia thành viên, trong đó có Việt Nam, Nhật Bản và Australia.
Việc hoàn tất đàm phán và ký kết CPTPP mới chỉ là bước đầu tiên trong một chặng đường còn nhiều khó khăn.
Bởi ngay cả khi một thỏa thuận được chính thức ký kết.
Nó cũng vẫn phải vượt qua được các tiến trình pháp lý trong nước của từng quốc gia thành viên để có thể thực thi.
Dù vậy, đây vẫn được đánh giá là một thắng lợi mang tính biểu tượng của các nỗ lực thúc đẩy thương mại đa phương và xóa bỏ chủ nghĩa bảo hộ.